Chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, chiều nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã thân mật tiếp đoàn đại biểu Hội đồng đại biểu địa phương.
Tức Thượng viện Indonesia do ngài Osman Sabta, Chủ tịch Thượng viện dẫn đầu thăm Việt Nam.
Nhân dịp dự hội nghị thường niên lần thứ 26, Diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương, gọi tắt là APPF 26 do Quốc hội Việt Nam đăng cai tổ chức.
Tại buổi tiếp, Ngài Chủ tịch Thượng viện Indonesia Osman Sapta bày tỏ vui mừng.
Được lần đầu tiên đến thăm Việt Nam. Chân thành cảm ơn Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã dành thời gian tiếp đoàn.
Và chuyển lời thăm hỏi của Tổng thống Indonesia Widodo đến Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Thông báo với Tổng Bí thư kết quả tốt đẹp tại các cuộc làm việc của đoàn với đoàn đại biểu Quốc hội Việt Nam.
Ngài Osman Sabta đánh giá cao sự phát triển mạnh mẽ của Việt Nam, bày tỏ vui mừng về sự phát triển hết sức tốt đẹp.
Của quan hệ Việt Nam Indonesia hiện nay, nhất là sau chuyến thăm chính thức Indonesia.
Của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vào tháng 8 năm 2017, khẳng định mong muốn tăng cường hơn nữa quan hệ hữu nghị.
Và hợp tác với Việt Nam trên các lĩnh vực, trong đó có hợp tác trên biển để duy trì hòa bình và ổn định.
Phù hợp với luật pháp quốc tế và lợi ích của hai nước và khu vực.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ vui mừng gặp lại Chủ tịch Osman Sabta, hoan nghênh đoàn đại biểu.
Cấp cao Quốc hội Indonesia sang Việt Nam tham dự hội nghị APPF 26, đánh giá cao sự phát triển tốt đẹp.
Của quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước. Tổng Bí thư cho rằng Việt Nam và Indonesia có nhiều điểm.
Và lợi ích tương đồng. Hai bên cần tiếp tục tăng cường hơn nữa hợp tác trên các lĩnh vực, bày tỏ tin tưởng.
Rằng chuyến thăm của đoàn lần này sẽ góp phần tăng cường hơn nữa quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa hai cơ quan.
Lập pháp và hai nước Việt Nam Indonesia.
Chiều ngày 18 tháng 1 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp Chủ tịch Hội đồng đại biểu địa phương.
Tức Thượng viện Indonesia Osman Sabta Odang tới chào xã giao nhân dịp tham dự hội nghị thường niên lần thứ 26.
Diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương APPF 26 tại Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao sự hợp tác của Indonesia trong các lĩnh vực hợp tác kinh tế.
Thương mại và đầu tư, quốc phòng an ninh, hợp tác giải quyết vấn đề ngư dân Việt Nam trên tinh thần hữu nghị.
Nhân đạo, đoàn kết ASEAN và phù hợp với mối quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Indonesia.
Đánh giá tiềm năng hợp tác và dư địa phát triển quan hệ thương mại và đầu tư Việt Nam Indonesia còn rất lớn.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cho rằng hai nước cần tăng cường nghiên cứu các biện pháp nhằm tạo đột phá.
Sớm đưa kim ngạch thương mại song phương đạt 10 tỷ đô la Mỹ trong thời gian tới, kim ngạch năm 2017 đạt hơn 6,5 tỷ đô la.
Chủ tịch nước đề nghị hai nước cần sớm trao đổi, ký các biên bản hợp tác về kinh tế, thương mại giữa Bộ Công Thương hai nước.
Hợp tác giữa cơ quan quản lý lĩnh vực phòng vệ thương mại về hợp tác thủy sản và nghề cá.
Chủ tịch Thượng viện Osman Sapta Odang khẳng định quyết tâm của Indonesia nâng tầm quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước lên tầm cao mới.
Thông qua việc tăng cường hợp tác ở kênh nhà nước, quốc hội, củng cố hợp tác giữa các bộ, ngành địa phương hai nước.
Lễ khai mạc hội nghị thường niên lần thứ 26 Diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương APPF 26 đã diễn ra vào chiều tối nay 18 tháng 1.
Tại hội trường Diên Hồng, nhà Quốc hội. Đây là lần thứ hai Việt Nam được chọn là nước chủ nhà đăng cai hội nghị quan trọng này.
Lần đầu tiên là vào năm 2005. Dự lễ khai mạc có Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đồng thời là Chủ tịch Hội nghị APPF 26, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Về phía khách quốc tế có Tổng thư ký Liên minh Nghị viện Thế giới IPU Martin Chungong, Chủ tịch IPU Gabriel Baron.
Nguyên Chủ tịch IPU Saber Chowdhury cùng các chủ tịch quốc hội, trưởng đoàn nghị viện các nước thành viên APPF và quan sát viên.
APPF 26 có sự tham dự của 22 đoàn nghị viện thành viên, bao gồm cả Việt Nam với 355 đại biểu quốc tế.
Trong đó có 7 đoàn cấp Chủ tịch Quốc hội, 10 cấp Phó Chủ tịch Quốc hội.
Hội nghị APPF 26 thúc đẩy vai trò của các nghị viện đối với hoạt động hợp tác của APEC.
Phát huy những kết quả của tuần lễ cấp cao APEC tại Đà Nẵng, Việt Nam trên kênh nghị viện.
Phát biểu khai mạc APPF 26, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Hội nghị APPF 26 nêu rõ.
Tại hội nghị thường niên lần này, ngoài việc cùng nhau trao đổi về các vấn đề an ninh chính trị, kinh tế, thương mại.
Hợp tác phát triển, văn hóa xã hội, môi trường, một trong những mục tiêu phấn đấu chính của hội nghị.
Là xây dựng một tầm nhìn mới trong giai đoạn tiếp theo sau 25 năm hình thành và phát triển của APPF.
Chúng ta sẽ bám sát chủ đề của hội nghị, đó là quan hệ đối tác nghị viện vì hòa bình, sáng tạo, tăng trưởng bền vững.
Tầm nhìn đó cần phải được đặt trên, phải được dựa trên cái mối quan hệ đối tác nghị viện bền chặt hơn và hiệu quả hơn.
Chúng ta phải khẳng định.
Những cam kết hành động mới để thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa cơ chế hợp tác trong ePPF.
Và giữa APBF với các thể chế của khu vực vì mục tiêu hòa bình, ổn định và sự phát triển bền vững bao trùm.
Phát biểu chào mừng hội nghị, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh.
APPF đã khẳng định là một cơ chế đặc biệt, phát huy tâm huyết và trí tuệ của nghị sĩ quốc hội các nước thành viên.
Trong việc thúc đẩy xu thế đối thoại, hợp tác ở khu vực và trên thế giới.
Trên cơ sở bình đẳng, tôn trọng lẫn nhau, cùng có lợi, tôn trọng các nguyên tắc của luật pháp quốc tế.
Đối thoại và hợp tác của diễn đàn đã thúc đẩy hợp tác đa phương, đa tầng nấc nhằm xử lý các thách thức chung.
Nhất là trong việc thực hiện các cam kết của Liên Hợp Quốc về phát triển bền vững và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Chúng tôi đánh giá cao các nước thành viên diễn đàn.
Đã ủng hộ các nỗ lực của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương.
Trong việc thúc đẩy thương mại và đầu tư tự do và mở, kết nối toàn diện khu vực.
Cùng với các diễn đàn khu vực, đối thoại và hợp tác.
Diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương đã góp phần thúc đẩy châu Á Thái Bình Dương.
Trở thành trung tâm đổi mới, sáng tạo, giữ vai trò tiên phong.
Trong việc phát triển các ngành công nghệ, năng lượng mới, các lĩnh vực thương mại.
Đầu tư thế hệ mới, đem lại lợi ích thiết thực cho người dân và cộng đồng doanh nghiệp.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội, đưa hàng trăm triệu người thoát khỏi cảnh đói nghèo.
Cũng tại lễ khai mạc APPF 26, Chủ tịch Quốc hội Fiji Jiko Luveni.
Chủ tịch, chủ nhà của APPF 25.
Chủ tịch IPU Gabriela Baron.
Và ngài Takuji Yanagimoto, trưởng đoàn đại biểu Nghị viện Nhật Bản.
Đại diện của Chủ tịch danh dự APPF cũng đã có các bài phát biểu nhấn mạnh vị trí.
Vai trò và tiếng nói quan trọng của APPF trong quan hệ quốc tế.
Ngay sau lễ khai mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Hội nghị APPF 26.
Đã chủ trì tiệc chiêu đãi trọng thể các đại biểu tham dự hội nghị thường niên lần thứ 26 diễn.
Đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương tại sảnh tầng 1 nhà Quốc hội.
Có thể nói với việc đăng cai APPF đã góp phần làm nổi bật thành tựu ngoại giao của nhà nước ta.
Thể hiện vai trò và trách nhiệm của Quốc hội Việt Nam trên trường quốc tế.
Với tinh thần đó, Quốc hội Việt Nam đã làm hết sức mình để nhân dịp này giới thiệu với bạn bè quốc.
Tế về đất nước Việt Nam hội nhập và phát triển, con người Việt Nam năng động và thân thiện.
Văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Hôm nay, Công an thành phố Hà Nội ra thông báo về việc phân luồng giao thông phục vụ.
Hội nghị thường niên lần thứ 26 Diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương APPF 26 trong các.
Ngày từ 17 đến 21 tháng 1 năm 2018 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo thông báo này, từ 7 giờ 30 phút đến 9 giờ và từ 16 giờ đến 18 giờ các ngày từ 17 đến ngày 21 tháng 1.
Hạn chế đối với các xe ô tô chở hàng có khối lượng hàng hóa chuyên chở từ 500 kg trở lên.
Xe ô tô chở khách, xe taxi.
Xe ô tô cá nhân hoạt động trên một số tuyến đường của quận Cầu Giấy, Nam Từ Liêm.
Gồm Trần Duy Hưng, Nguyễn Chí Thanh, Đại lộ Thăng Long, Đỗ Đức Dục, Miếu Đầm, Mễ Trì, Lê Quang Đạo.
Riêng từ 17 h đến 22 h ngày 18 tháng 1 và từ 15 h 30 phút đến 21 h ngày 19 tháng 1 hạn.
Chế phương tiện hoạt động trên địa bàn quận Cầu Giấy, Đống Đa, Ba Đình gồm các tuyến đường Trần.
Duy Hưng, Nguyễn Chí Thanh, Kim Mã, Nguyễn Thái Học, Chu Văn An, Điện Biên Phủ, Độc Lập, Hoàng Văn Thụ.
Hoàng Diệu, Hùng Vương, Trần Phú. Công an thành phố Hà Nội đề nghị tất cả các phương tiện khi tham gia.
Giao thông phải nghiêm chỉnh chấp hành luật giao thông đường bộ khi gặp các xe được quyền ưu tiên.
Đang phát tín hiệu ưu tiên khi đi làm nhiệm vụ, khẩn trương đi sát phần đường bên phải.
Chủ động đi vào các đường tránh gần nhất hoặc dừng hẳn lại, nhường đường cho đoàn xe ưu tiên.
Sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Thứ trưởng Ngoại giao Tòa Thánh.
Anton Camilleri đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Thứ trưởng Ngoại giao Tòa Thánh Antoine Camilleri.
Đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam. Hoan nghênh đoàn Tòa Thánh thăm Việt Nam dịp năm mới.
Thủ tướng bày tỏ tin tưởng qua chuyến thăm sẽ cảm nhận được sự bình yên và phát triển năng động của Việt.
Nam, cho biết đời sống cộng đồng Công giáo Việt Nam ngày càng tốt đẹp hơn, nhấn mạnh trong các thành.
Tựu phát triển của đất nước năm 2017 có sự đóng góp tích cực của đồng bào Công giáo cả nước.
Thủ tướng Chính phủ khẳng định Chính phủ Việt Nam luôn chủ trương đại đoàn kết dân tộc, đoàn kết lương.
Giáo, nhất quán thực hiện chính sách tôn trọng và bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng và tôn giáo của mọi.
Người và đặc biệt quan tâm phát triển các vùng có đồng bào theo đạo đang gặp khó khăn kinh tế để nâng.
Cao đời sống người dân. Thủ tướng khẳng định mong muốn thúc đẩy quan hệ giữa Việt Nam với Tòa Thánh.
Trong đó có việc trao đổi đoàn cấp cao. Thứ trưởng Ngoại giao Tòa Thánh Antoine Camilleri khẳng định.
Chuyển lời chào và lời chúc tốt lành của Giáo hoàng Francis đến đất nước và nhân dân Việt Nam.
Đồng thời bày tỏ ấn tượng trước các thành tựu mà chính phủ và nhân dân Việt Nam đã đạt được.
Đặc biệt là truyền thống văn hóa dân tộc đậm đà và đời sống Công giáo phong phú, năng động ở các địa.
Phương. Thứ trưởng Antoine Camilleri cho rằng Tòa Thánh chủ trương thúc đẩy quan hệ với Việt Nam nhằm.
Tiếp tục đóng góp cho đời sống xã hội đất nước, nhất là trong lĩnh vực giáo dục, y tế và từ thiện.
Khẳng định Giáo hoàng luôn dành sự quan tâm đặc biệt đối với Việt Nam cũng như luôn mong.
Muốn giáo hội đồng hành và đóng góp cho thịnh vượng quốc gia.
Tiếp đó vào chiều nay, nhân chuyến làm việc với tỉnh Phú Yên về chuỗi hoạt động xúc tiến đầu tư.
Năm 2018, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác chính phủ thăm và làm việc với công ty.
Cổ phần đầu tư đèo Cả. Tại công trình trọng điểm quốc gia, hầm đường bộ qua đèo Cả có tổng.
Vốn đầu tư hơn 11.000 tỷ đồng vừa hoàn thành trong tháng 8 năm 2017. Thủ tướng biểu dương các kỹ sư.
Công nhân đã không quản ngày đêm thi công hoàn thành vượt tiến độ, bảo đảm an toàn kỹ thuật.
Sau khi hoàn thành, công trình được vận hành, khai thác đạt hiệu quả cao, bảo đảm an toàn giao.
Thông, nhất là trong mùa mưa bão. Tại xã An Phú, thành phố Tuy Hòa, Thủ tướng cũng đã kiểm tra tình.
Hình triều cường uy hiếp khu dân cư ven biển thôn Long Thủy. Nhân dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Thủ tướng cũng đã thăm hỏi, tặng quà và chúc Tết ban lãnh đạo Công ty Cổ phần Đầu tư Đèo Cả. Cùng.
Các kỹ sư công nhân sức khỏe, thành công, tiếp tục vận hành, khai thác tốt, an toàn công trình.
Đặc biệt là trong dịp Tết Nguyên đán năm 2018. Sáng mai, ngày 19 tháng 1, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Cùng đoàn công tác chính phủ dự hội nghị xúc tiến đầu tư và làm việc với lãnh đạo tỉnh Phú Yên.
Về phát triển kinh tế xã hội năm 2018. Chiều nay, Ban chỉ đạo chương trình 01 của.
Thành ủy Hà Nội khóa 16, nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức Đảng và chất lượng.
Đội ngũ cán bộ đảng viên đã họp đánh giá kết quả công tác năm 2017 và triển khai nhiệm vụ năm 2018.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Hoàng Trung Hải đánh giá năm 2017, Ban chỉ đạo chương trình 01.
Của Thành ủy Hà Nội đã đạt được nhiều kết quả tích cực. Đáng chú ý, tổ chức bộ máy đã được.
Sắp xếp tinh gọn, chất lượng hơn. Công tác kiểm tra giám sát tổ chức Đảng và đảng viên khi có.
Dấu hiệu vi phạm được tăng cường. Đồng chí Hoàng Trung Hải yêu cầu trong năm 2018, Ban chỉ đạo.
Tập trung giải quyết rứt điểm các vụ việc dân sinh bức xúc còn tồn đọng, thường xuyên tiến hành.
Rà soát đánh giá tình hình và củng cố tổ chức cơ sở Đảng, đặc biệt là các cơ sở Đảng yếu kém.
Bên cạnh đó, tăng cường công tác kiểm tra, giám sát, kỷ luật Đảng, đặc biệt đối với các tổ chức.
Đảng và đảng viên có dấu hiệu vi phạm.
Bản tin sẽ được chuyển sang phần thời sự quốc tế. Liên quan tới tình hình trên bán đảo Triều Tiên.
Bộ Quốc phòng Hàn Quốc hôm nay thông báo nước này và Mỹ sẽ tiếp tục.
Triển khai các vũ khí chiến lược của Mỹ tới bán đảo Triều Tiên nhằm đối phó với mối đe dọa hạt nhân và tên lửa của Bình Nhưỡng.
Theo thông báo của Bộ Quốc phòng Hàn Quốc, sự đồng thuận về việc tiếp tục triển khai các vũ khí chiến lược.
Đã đạt được trong cuộc họp của hội nghị nhóm tư vấn chiến lược răn đe mở rộng diễn ra ngày 17 tháng 1.
Tại thủ đô Washington, Mỹ, với sự tham gia của các quan chức cấp cao thuộc Bộ Ngoại giao và Quốc phòng 2+2 hai nước.
Theo Bộ Quốc phòng Hàn Quốc, tại hội nghị lần này, hai bên đã tái cam kết hiệp ước phòng thủ đối với Hàn Quốc đang được mở rộng.
Và sử dụng mọi năng lực quân sự, đồng thời tiếp tục tái bố trí các phương tiện chiến tranh chiến lược của Mỹ tới Hàn Quốc.
Và các khu vực lân cận nhằm đối phó năng lực hạt nhân của Bình Nhưỡng.
Trong khi đó, đánh giá về hội nghị ngoại trưởng về an ninh và ổn định trên bán đảo Triều Tiên diễn ra tại Vancouver mới đây.
Nga cho rằng đây là sự kiện không đóng góp cho nỗ lực hòa bình thường hóa mà chỉ khiến tình hình xung quanh khu vực này ngày càng xấu đi.
Trong một tuyên bố, Bộ Ngoại giao Nga nêu rõ việc các nước tham gia hội nghị thảo luận về các biện pháp trừng phạt đơn phương đối với Bình Nhưỡng.
Vượt ra ngoài khuôn khổ các nghị quyết liên quan của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc là không thể chấp nhận được.
Nga cho rằng những hành động như vậy đã hủy hoại tầm quan trọng của các nghị quyết trừng phạt Triều Tiên.
Mà Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc thông qua thể hiện sự thiếu tôn trọng cơ chế quốc tế hàng đầu giữ vai trò bảo đảm hòa bình và an ninh toàn cầu này.
Bộ Ngoại giao Nga đồng thời nhắc lại rằng lộ trình của Nga và Trung Quốc trong việc giải quyết cuộc khủng hoảng hạt nhân trên bán đảo Triều Tiên.
Nhằm tìm ra những giải pháp mà đôi bên có thể chấp nhận cho một loạt các vấn đề thông qua các biện pháp ngoại giao và chính trị hòa bình.
Giảm quy mô các hoạt động quân sự chung tại khu vực, tổ chức các cuộc đàm phán trực tiếp liên triều cũng như Mỹ Triều Tiên.